Tại Hà Nội, Bộ Công an đã tổ chức hội nghị tổng kết công tác xây dựng, nhân rộng mô hình điển hình tiên tiến.
Trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc. Đến dự hội nghị có Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Đồng chí Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc là một trong những phong trào cách mạng của nhân dân ta dưới sự lãnh đạo của Đảng.
Là điều kiện cơ bản để nhân dân thực hiện quyền làm chủ trên lĩnh vực bảo vệ an ninh trật tự.
Đây là bài học có ý nghĩa lý luận và thực tiễn sâu sắc đối với cách mạng Việt Nam.
Là cơ sở để xây dựng nền an ninh nhân dân, thế trận an ninh nhân dân gắn với xây dựng nền quốc phòng toàn dân.
Thế trận quốc phòng toàn dân vững chắc.
Thực tiễn cách mạng Việt Nam đã chứng minh những thành tựu của công cuộc đổi mới, xây dựng và phát triển đất nước.
Là nền tảng vững chắc cho sự nghiệp bảo vệ an ninh trật tự và phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Đồng thời, an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội được giữ vững, phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc được đẩy mạnh.
Sẽ phục vụ thắng lợi sự nghiệp đổi mới, công nghiệp hóa, hiện đại hóa và hội nhập quốc tế của đất nước.
Các mô hình điển hình tiên tiến trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc đã phát huy tốt vai trò làm chủ.
Tính tích cực, sáng tạo của nhân dân trong phòng ngừa, đấu tranh, chấn áp tội phạm, tệ nạn xã hội.
Là một trong những cơ sở thực tiễn quan trọng để tham mưu đề xuất với Đảng, Nhà nước.
Ban hành các chủ trương, giải pháp về bảo vệ an ninh trật tự, xây dựng củng cố nền an ninh nhân dân.
Thế trận an ninh nhân dân, góp phần củng cố hệ thống chính trị, xây dựng lực lượng nòng cốt bảo vệ an ninh trật tự.
Tại cơ sở, phục vụ hiệu quả các chương trình phát triển kinh tế xã hội ở địa phương, đơn vị và trên phạm vi cả nước.